Hai lần tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Huỳnh Kim Chi, chủ tiệm vàng ở chợ Trà La thuộc huyện Đầm Dơi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi nhóm đối tượng gồm Lê Hoàng Nam và Nguyễn Văn Bé cùng chú huyện Cái Nước, Lâm Văn Lam chú huyện Đầm Dơi và Nguyễn Thanh Giang chú tại huyện Trần Văn Thời đột nhập vào tiệm vàng Thanh Hùng thuộc huyện Nam Căn lấy trộm khoảng 14 lượng vàng 18K, 8 chỉ vàng 24K và hơn 4 triệu đồng tiền mặt.
Còn tại tiệm vàng Kha Ly ở huyện Đầm Rơi, các đối tượng đã lấy trộm khoảng 20 lượng vàng 24K và 40 lượng vàng 18K.
Sang sau đó đã mang số tăng vật nói trên đến bán lại cho Huỳnh Kim Chi.
Thỏa thuận khi Chi bán được số vàng trên thì mới trả tiền.
Chi đã hai lần mang số vàng đến tiệm vàng tại thành phố Cà Mau bán được trên 880 triệu đồng và đưa cho Sang gần 790 triệu đồng.